Chiến lược, đề án đã ban hành, tập trung xây dựng quân đội vững mạnh về chính trị, sẵn sàng nhận và hoàn thành thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao, quản lý, bảo vệ biên giới quốc gia đặt trong tổng thể hai nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, tập trung củng cố cơ sở chính trị vững vàng, tạo nền tảng vững chắc, xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân, thế trận an ninh nhân dân và thế trận biên phòng toàn dân ở khu vực biên giới. Nhân dịp lễ Giáng sinh và đón chào năm mới 2024, chiều nay tại Hà Nội, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến tặng hoa chúc mừng Giáng sinh an lành hạnh phúc, năm mới an khang thịnh vượng đến các chức sắc tín đồ Công giáo và Tin lành. Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã gửi lời chúc mừng Giáng sinh an lành hạnh phúc, năm mới tốt đẹp đến Tổng Giám mục Tổng Giáo phận Hà Nội Vũ Văn Thiên, các giám mục, linh mục, tu sĩ và các giáo dân.
Thông tin nhanh đến linh mục, các vị chức sắc về tình hình an ninh trật tự trong thời gian qua, đồng chí Thứ trưởng mong muốn các linh mục, tu sĩ và đồng bào Công giáo tiếp tục đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân.
Chấp hành tốt các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, phát huy tinh thần kính Chúa yêu nước, chung tay vượt qua những khó khăn, góp phần tích cực vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Thay mặt chức sắc và bà con giáo dân giáo phận Hà Nội, Tổng giám mục Tổng giáo phận Hà Nội Vũ Văn Thiên chân thành cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã đến thăm chúc mừng.
Đồng thời đánh giá cao công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng Công an Nhân dân trong năm 2023, chúc toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân bước sang năm mới 2024 hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, giữ bình yên cuộc sống và hạnh phúc cho nhân dân.
Cùng ngày, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã tới thăm, chúc mừng và gửi lời chúc mừng tốt đẹp tới quý mục sư và cộng đồng tín hữu Tổng hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc mùa Giáng sinh an lành, năm mới bình an.
Ghi nhận sự đóng góp của đồng bào theo đạo Tin lành trong việc giữ gìn an ninh trật tự, góp phần phát triển kinh tế xã hội, xây dựng đất nước thời gian qua.
Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn Tổng hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Bắc tiếp tục ủng hộ, đóng góp nhiều hơn nữa cho phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, sống tốt đời đẹp đạo, đồng hành cùng sự phát triển của lực lượng công an nhân dân.
Trân trọng cảm ơn sự quan tâm cũng như tình cảm của lãnh đạo Bộ Công an, Mục sư Bùi Văn Sản, Hội trưởng Tổng hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc khẳng định với uy tín và trách nhiệm của mình sẽ tiếp tục động viên hướng dẫn bà con tín hữu cùng nhau tích cực thực hiện tốt các chủ trương, chính sách, pháp luật của Đảng, Nhà nước, tham gia các phong trào thi đua, đóng góp nhiều hơn cho công cuộc xây dựng đất nước.
Nhân dịp tháp tùng Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Thăm Nhật Bản và dự hội nghị cấp cao kỷ niệm 50 năm quan hệ ASEAN Nhật Bản từ ngày 15 đến ngày 18 tháng 12, đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, đã có các cuộc gặp mặt làm việc với Phó Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản Otaga Yoshimi, nguyên đại sứ đặc biệt Việt Nhật Sugi Ryotaro, Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA.
Tại buổi làm việc với ngài Phó Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị phía Nhật Bản tiếp tục thúc đẩy trao đổi đoàn các cấp, duy trì tổ chức đối thoại an ninh cấp thứ trưởng luân phiên thường niên năm 2024 tại Nhật Bản.
Tích cực đàm phán nhằm ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác về phòng chống tội phạm giữa Bộ Công an và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản trong năm 2024.
Quan tâm đàm phán hiệp định dẫn độ, phối hợp chặt chẽ trong việc giảm tỷ lệ người Việt Nam phạm tội tại Nhật Bản.
Tại buổi gặp, làm việc với nguyên đại sứ đặc biệt Việt Nhật Suji Ryotaro, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị nguyên đại sứ Suji Ryotaro hỗ trợ thúc đẩy các dự án viện trợ trang thiết bị phục vụ công tác phòng chống tội phạm cho Bộ Công an Việt Nam.
Bày tỏ sự tin tưởng sâu sắc về quan hệ hai nước Việt Nam Nhật Bản nói chung và giữa Bộ Công an với các cơ quan chức năng Nhật Bản nói riêng sẽ tiếp tục phát triển, hợp tác thực chất, hiệu quả, góp phần giữ vững ổn định chính trị, trật tự, an toàn xã hội. Tại buổi làm việc.
Với đại diện lãnh đạo JICA để trao đổi về phương hướng hợp tác trong thời gian tới, đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam đề nghị JICA tiếp tục tạo điều kiện ưu tiên nguồn vốn đầu tư đối với các dự án dành cho Bộ Công an Việt Nam.
Tiếp tục mở rộng các chương trình, nội dung viện trợ, tài trợ khác trên lĩnh vực công nghệ cao, đào tạo công an xã, công tác phòng cháy chữa cháy.
Thưa quý vị, đối ngoại địa phương là một trong những binh chủng hợp thành quan trọng của đối ngoại Việt Nam.
Đây là khẳng định của Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn tại phiên khai mạc Hội nghị Ngoại vụ Toàn quốc lần thứ 21 diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Hội nghị ngoại vụ toàn quốc lần thứ 21 khai mạc với chủ đề Phát huy vai trò tiên phong của đối ngoại, phục vụ phát triển bền vững của các địa phương.
Xác định đối ngoại địa phương là một trong những binh chủng hợp thành quan trọng của đối ngoại.
Bộ Ngoại giao đề cao tinh thần phục vụ, luôn coi trọng phối hợp, hỗ trợ, hướng dẫn và đồng hành cùng các địa phương trong tất cả các lĩnh vực ngoại giao chính trị, ngoại giao kinh tế, ngoại giao văn hóa, biên giới lãnh thổ, công tác người Việt Nam ở nước ngoài, bảo hộ công dân.
Nhờ đó đã góp phần bảo đảm đối ngoại địa phương bám sát chủ trương, đường lối, chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước, đồng thời thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của các địa phương.
Tuy nhiên, để làm tốt hơn, hiệu quả hơn trong công tác đối ngoại địa phương, người đứng đầu ngành ngoại giao Việt Nam nhấn mạnh tới các giải pháp.
Đó là cần đổi mới tư duy hơn nữa để công tác đối ngoại địa phương mang tầm chiến lược hơn, đồng bộ và sáng tạo hơn.
Các địa phương cần kết hợp hiệu quả sức mạnh dân tộc với sức mạnh thời đại để tăng cường sức mạnh tổng thể.
Cần chung tay cùng liên kết, phân công và hợp tác để phát huy tối ưu nguồn lực, tiềm năng, lợi thế của từng vùng trong hợp tác cấp độ địa phương với các đối tác, doanh nghiệp nước ngoài.
Chiều nay tại Hà Nội, Thanh tra Bộ Công an đã chủ trì tổ chức hội thảo tổng kết thanh tra chuyên đề công tác quản lý, thi hành tạm giữ, tạm giam, đầu tư xây dựng các cơ sở giam giữ trong Công an Nhân dân.
Báo cáo tại hội thảo cho thấy, những năm qua, công tác thi hành, quản lý tạm giữ, tạm giam.
Luôn được Đảng, Nhà nước, Bộ Công an quan tâm chỉ đạo.
Năm 2023, lực lượng thanh tra Công an Nhân dân đã tiến hành thanh tra diện rộng chuyên đề công tác quản lý, thi hành tạm giữ, tạm giam, đầu tư xây dựng các cơ sở giam giữ trong Công an Nhân dân trên phạm vi toàn quốc.
Qua thanh tra ghi nhận những kết quả quan trọng, tích cực và cả một số tồn tại hạn chế của công tác thi hành tạm giữ, tạm giam, đầu tư xây dựng các cơ sở giam giữ.
Vì vậy, hội thảo được tổ chức nhằm mục đích tổng kết, đánh giá toàn diện, khách quan chính xác việc triển khai và kết quả thực hiện thanh tra công tác quản lý, thi hành tạm giữ, tạm giam, đầu tư xây dựng các cơ sở giam giữ trong Công an Nhân dân.
Từ đó đề ra giải pháp nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác thanh tra hành chính chuyên đề này.
Hội thảo cũng là dịp để công an các đơn vị địa phương trao đổi nghiệp vụ và kinh nghiệm thực tiễn nhằm nâng cao chất lượng công tác thi hành tạm giữ, tạm giam, đầu tư xây dựng các cơ sở giam giữ trong công an nhân dân thời gian tới.